Kính thưa quý vị, sau gần 20 tiếng chiến đấu với giặc lửa tại quán karaoke phường An Phú.
Thành phố Thuận An, nhiều chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kiệt sức.
Tuy nhiên thì bên trong quán đám cháy vẫn còn âm ỉ và tỏa ra nhiều khói.
Do các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy mang theo máy hút khói, thiết bị chuyên dụng phá dỡ.
Bình dưỡng khí tiếp tục tiếp cận vào sâu bên trong để tìm kiếm nhiều nạn nhân nghi còn mắc kẹt.
Và cho đến 17 h ngày 7 tháng 9, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Số người thiệt mạng trong vụ cháy đã lên tới con số là 23 người.
Và tất cả vẫn chưa có danh tính và cũng đang trong quá trình xác minh nhân thân.
Ghi nhận tại hiện trường, lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cảnh sát giao thông, lực lượng an ninh, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã có mặt để tham gia công tác tìm kiếm người bị nạn cũng như chữa cháy.
Tại hiện trường, đoạn đường Trần Quang Diệu qua quán karaoke bị phong tỏa nghiêm ngặt.
nhiều người bị thương là năm triệu đồng mỗi người
Hiện cơ quan chức năng địa phương cũng được yêu cầu sớm hoàn thành công tác khám nghiệm.
Xác minh danh tính các nạn nhân để bàn giao thi hài cho người nhà lo hậu sự.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý trách nhiệm liên quan vụ cháy nếu có.
Về nguyên nhân vụ cháy, theo nhận định ban đầu, có thể do chập điện.
Cơ sở karaoke An Phú được xây dựng với tổng diện tích sàn khoảng 1.500 m hai gồm 3 tầng.
Theo công an tỉnh Bình Dương, cơ sở này hoạt động từ năm 2000.
Do ông Lê Anh Xuân, 42 tuổi, hộ khẩu thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
hiện sinh sống tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Cơ sở karaoke có gần 30 phòng hát.
Vụ cháy bùng phát tại tầng 2 của cơ sở vào lúc 20 h 45 phút ngày 6 tháng 9.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động gần 70 chiến sĩ và hơn 10 xe chuyên dụng.
Trong đó có hai xe thang tới để chữa cháy, cứu được 22 người từ sân thượng xuống đất.